Sau một thời gian điều tra truy quét, Công an thành phố Huế đã bắt giữ nhiều đối tượng trong nhóm côn đồ hung hãn có tính chất xã hội đen, gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản tại tiệm cầm đồ Quốc Anh, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Trước đó vào khoảng 23 giờ ngày 20 tháng 4 năm 2019, Lý Quốc Anh sinh năm 1987, trú tại 225 Nguyễn Sinh Cung, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế, cùng với một nhóm bạn đang ngồi nhậu trước tiệm cầm đồ của mình thì bất ngờ bị nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1987, Hồ Ngọc Tú sinh năm 1992, Hồ Sĩ Việt Phương sinh năm 1996, Nguyễn Hồ Anh Tặng sinh năm 1984 cùng trú trên địa bàn thành phố.